Sáng ngày 26 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam phối hợp với Tổ chức Lao động Quốc tế ILO tại Việt Nam.
Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế tổ chức hội thảo tập huấn quy trình giả soát rủi ro đối với chuỗi cung ứng nông sản.
Dành cho các đơn vị thành viên tại khu vực phía Nam.
Tại hội thảo, các đại biểu được cập nhật các thông tin trong giảm thiểu các rủi ro trong quá trình tham gia chuỗi cung ứng nông sản.
Trên thị trường, từng bước tích cực và chủ động hội nhập quốc tế, tham gia vào chuỗi giá trị hàng nông sản của Việt Nam.
Trên thị trường khu vực và thế giới.
Các hợp tác xã, doanh nghiệp nông nghiệp mong muốn thực hiện các hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Đóng góp vào sự phát triển bền vững và tránh gây ra những tác động tiêu cực đến con người và môi trường.
Đây cũng là hoạt động hợp tác đầu tiên giữa Liên minh Hợp tác xã Việt Nam với Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD.